Chuyển qua một thông tin khác, tại thành phố Hồ Chí Minh, sau khi đã cơ bản kiểm soát được dịch.
Mới đây, Sở Công Thương Tp Hcm đã có văn bản gửi Ban nhân dân Tp Hcm.
Đề nghị cho phép các cơ sở dịch vụ ăn uống được mở cửa hoạt động bình thường.
Bao gồm cả hình thức bán mang đi và phục vụ tại chỗ.
Trừ các loại hình kinh doanh liên quan đến bia rượu.
Theo đó, các cơ sở hoạt động phải đáp ứng các yêu cầu an toàn trong phòng chống dịch.
Của ngành y tế và theo bộ tiêu chí đánh giá hoạt động an toàn chống dịch.
Tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, cửa hàng kinh doanh thực phẩm trên địa bàn.
Các hàng quán sẽ hoạt động đến trước 21 giờ với công suất phục vụ tối đa 50 mật độ.
Phục vụ không quá hai người một bàn, khoảng cách các bàn ăn tối thiểu 2 mét.
Thống kê của Sở Công Thương tại tp hcm có khoảng 7.500 doanh nghiệp.
Hàng chục ngàn hộ kinh doanh cá thể.
Kinh doanh trong lĩnh vực dịch vụ ăn uống. Tuy nhiên do phải tạm ngừng kinh doanh để phòng chống dịch.
Khiến doanh thu dịch vụ ăn uống 8 tháng qua của tp hcm chỉ đạt 32.075 tỷ đồng.
Giảm 62,3% so với cùng kỳ.
Hơn nữa, do kinh doanh sụt giảm nên hàng loạt doanh nghiệp ngành thực phẩm và đồ uống.
Phải đóng cửa, trả mặt bằng hoặc thu hẹp kinh doanh.
Theo Sở Công Thương tp hcm, sau khi thực hiện nới lỏng giãn cách xã hội.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống đã tổ chức hoạt động trở lại.
Trong điều kiện an toàn để phục vụ nhu cầu của người dân.
Tuy nhiên, tỷ lệ hoạt động còn chưa cao, chưa đáp ứng đầy đủ nhu cầu.
Việc cho phép phục vụ khách ngồi tại chỗ là từng bước khôi phục các hoạt động kinh tế.
Thông qua phát triển các loại hình kinh doanh dịch vụ trên nguyên tắc.
An toàn đến đâu, mở cửa đến đó.
Ngoài ra, dịch vụ này cũng đáp ứng nhu cầu của người dân và hỗ trợ từng bước.
Khôi phục hoạt động quảng bá, xúc tiến du lịch trên địa bàn.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Cuộc sống đang dần trở về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn hiện hữu.
Mỗi người hãy tự nâng cao ý thức, bảo vệ gia đình và bản thân.
Bằng cách thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế, thường xuyên theo dõi những tin tức mới nhất.
Về tình hình dịch bệnh trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật và lắng nghe phản hồi của khán giả.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.